Rất nhiều đối tượng đã bị xử lý bởi hành vi vượt chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tuy nhiên, đó có lẽ vẫn chưa là bài học cho các đối tượng khác.
Lại thêm một vụ việc mới xảy ra tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 số 5.
Đặt tại Ủy ban Nhân dân xã Tân An Thạnh, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Công an huyện Bình Tân đã lập biên bản đề nghị xử phạt trường hợp này.
Đó là đối tượng Nguyễn Trung Liệt, chú huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển xe ô tô tải chạy trên quốc lộ 54 theo hướng đi từ tỉnh Đồng Tháp.
Qua địa bàn huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Sau khi được khai báo y tế tại chốt kiểm soát, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện.
Đối tượng đã điều khiển phương tiện không đúng lịch trình đã đăng ký theo mã QR.
Nên yêu cầu quay đầu xe.
Tuy nhiên đối tượng không tuân thủ, tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Cảnh sát giao thông huyện Bình Tân đuổi theo và mời đối tượng về làm việc.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Bình Tân lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.